Thưa quý vị, sáng nay ngày 19 tháng 12 tại thủ đô Hà Nội, Bộ Công an sẽ khai mạc Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Để tổng kết tình hình kết quả công tác công an năm 2022, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Hội nghị sẽ diễn ra với nhiều nội dung quan trọng, trong đó các đại biểu sẽ cho ý kiến về báo cáo tổng kết công tác công an năm hai nghìn.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2023 và thời gian tới.
Chỉ thị của Bộ trưởng về nhiệm vụ công tác công an năm 2023, đồng thời tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Và thi đua chào mừng Hội nghị Công an toàn quốc.
Lực lượng công an đang ra sức lập công trên mọi lĩnh vực.
Mới đây, Công an Hải Phòng đã vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đường dây tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an xác định đối tượng cầm đầu là Nguyễn Duy Khánh, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Khánh nhận tài khoản đại lý tại trang bóng 88, sau đó chia nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các đối tượng khác để thực hiện hành vi cá độ.
Tính đến ngày bị bắt.
Tổng số tiền giao dịch của các đối tượng đã lên đến 100 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu điều tra xác định các đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc vi phạm quy định tại Điều 321 và Điều 322 Bộ Luật Hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố đã khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.